Đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Hải Dương về tình hình phát triển kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng 9 tháng đầu năm, nhiệm vụ trọng tâm 3 tháng cuối năm 2016. 9 tháng năm 2016, tổng sản phẩm.

Đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng nhấn mạnh, Hải Dương là một tỉnh giàu tiềm năng phát triển về tất cả các lĩnh vực như kinh tế, văn hóa xã hội.
Chính vì vậy nên chú trọng đầu tư vào một số chương trình, dự án then chốt để làm thay đổi, tạo bước đột phá trong công tác xây dựng Đảng, chuyển biến trong hoạt động chỉ đạo để đưa Hải Dương phát triển vượt bậc, tận dụng tối đa tiềm năng vốn có để đưa nền kinh tế đi lên, ổn định đời sống nhân dân.